Liên quan vụ hàng chục học sinh bị nhiễm sán lợn, Vụ Giáo dục Thể chất Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh kiểm tra xác định trách nhiệm của các trường có bếp ăn bán trú và báo cáo sớm về bộ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng sẽ có văn bản gửi các sở giáo dục và đào tạo về việc tăng cường thực hiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với các bếp ăn bán chú, kiểm soát chặt chẽ nguồn thực phẩm, quy trình giao nhận, bảo quản thực phẩm.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục học sinh về an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống dịch bệnh.
Nhà trường phải tuân thủ các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm, thực hiện nghiêm túc việc ký hợp đồng có thỏa thuận chặt chẽ.
Đối với những cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm có giấy phép và có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Cán bộ phụ trách trong các nhà trường phải quản lý chặt chẽ khẩu phần ăn của học sinh, công khai thực đơn đơn giá hàng ngày.
Chú trọng cải tiến các bữa ăn và phối hợp món ăn trong ngày cho hợp lý, bảo đảm dinh dưỡng theo từng độ tuổi.